Liên quan đến vụ cô gái tử vong sau 2 tháng hôn mê vì nâng mũi ở Hà Nội.
Công an quận Hoàng Mai Hà Nội đang làm rõ hành vi của Nguyễn Sĩ Giang.
Người trực tiếp phẫu thuật chui, cùng bác sĩ gây mê Lê Ngọc Anh.
Chủ cơ sở thẩm mỹ Hoàng Minh Phong và ba người khác.
Bác sĩ Lê Ngọc Anh hiện đã bị đình chỉ công tác tại Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội.
Từ ngày hôm qua 18 tháng 3.
Trong một diễn biến mới nhất, cơ sở thẩm mỹ này hoạt động không phép.
Trong khi vụ việc trên còn chưa được làm sáng rõ thì tại thành phố Hồ Chí Minh lại có thêm một nữ bệnh nhân 32 tuổi.
Tử vong khi phẫu thuật nâng ngực tại bệnh viện 1A tp hcm.
Sở Y tế tp Hcm cho biết thanh tra sở đang vào cuộc.
Trước đó theo lịch hẹn ngày hôm qua, nạn nhân đến bệnh viện 1A phẫu thuật nâng ngực.
Trong tình trạng sức khỏe bình thường.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, người nhà được báo là bệnh nhân được gây mê chưa tỉnh nhưng không được vào thăm.
Sau đó bác sĩ lại báo bệnh nhân bị tụt huyết áp và cũng từ chối cho người nhà vào gặp.
Lo sợ sự việc chẳng lành, người nhà tìm kiếm và phát hiện nạn nhân đang nằm trên giường trong một phòng nhưng đã tử vong.
Được biết, bác sĩ trực tiếp phẫu thuật nâng ngực cho bệnh nhân có hợp đồng lao động, có chứng chỉ hành nghề đầy đủ.
Bệnh viện đã xuất trình các loại giấy tờ cần thiết cho cơ quan công an ngay sau khi sự cố xảy ra.
Nguyên nhân tử vong vẫn đang được làm.